Tình hình dịch COVID-19 trên thế giới ngày càng phức tạp, đặc biệt với các con số do Bộ Y tế Italia công bố trong tối ngày 1 tháng 3.
Cho thấy tốc độ lây lan hàng ngày của virus tại nước này đã ở mức ngang với hai ổ dịch lớn nhất tại châu Á là Trung Quốc và Hàn Quốc.
Mặc dù đã qua 20 ngày, Việt Nam không ghi nhận ca nhiễm mới.
Tuy nhiên, nâng cao cảnh giác và sẵn sàng ứng phó với tình hình mới là thông điệp được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Và các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 thống nhất trong buổi họp sáng nay.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo cũng đánh giá cho biết hiện tại chúng ta vẫn kiểm soát tốt dịch COVID-19.
Vùng dịch Sơn Lôi, Vĩnh Phúc đã cách ly 20 ngày.
Ngày mai Sơn Lôi sẽ chính thức tháo dỡ vành đai cách ly.
Hệ thống từ ngăn chặn, phát hiện, cách ly, điều trị cơ bản đã được tập dượt.
Có nơi được tập dượt qua thực tế, có nơi được tập huấn.
Tuy nhiên, với thực tế thay đổi, dịch COVID-19 đã lan ra 65 quốc gia và vùng lãnh thổ, ngày càng khó phát hiện.
covid mười chín đã lan ra sáu mươi năm quốc gia và vùng lãnh thổ ngày càng khó phát hiện nguồn gốc của bệnh